Thưa quý vị và các bạn, cùng với sự phát triển từng ngày của xã hội.
Và trong nhịp điệu hối hả của cuộc sống thì hàng ngày dưới độ sâu hàng trăm mét.
Trong không gian nhỏ hẹp, không rõ ngày hay đêm, những người thợ mỏ vẫn cẩn mẫn khai thác than.
Cho ra những sản phẩm phục vụ cuộc sống, đóng góp to lớn cho nền kinh tế của đất nước.
Đáng nói là thợ mỏ là nghề rất vất vả, nhọc nhằn, thậm chí là nguy hiểm.
Nhưng với tinh thần lạc quan, những người thợ lò vẫn luôn say mê trong lao động.
Bởi họ tin tưởng vào sự lựa chọn của mình.
Vì vậy, những năm qua, để bảo đảm cuộc sống cho người lao động.
Ngành than cùng các cấp các ngành đã chung tay hỗ trợ xây mới rất nhiều căn nhà.
Cho những công nhân mỏ có hoàn cảnh khó khăn, góp phần tạo thêm động lực.
Cũng như sẻ chia những khó khăn trong cuộc sống với người lao động.
Và trong chương trình Lao động và Xã hội tuần này của Truyền hình Nhân dân.
Chúng tôi muốn mời quý vị và các bạn cùng đến với những mái nhà ấm cúng.
Của người công nhân mỏ than để cảm nhận và chia sẻ niềm vui với người lao động.
Quảng Ninh là một tỉnh có trên 100.000 thợ mỏ trên địa bàn.
Với đặc thù lao động nặng nhọc, rủi ro cao, để cải thiện điều kiện sinh hoạt.
Và tạo sức hút nguồn nhân lực vào nghề khai thác hầm lò.
Ngoài những giải pháp như nâng cao chế độ lương thưởng.
Chăm lo đời sống vật chất, tinh thần, phương tiện đi lại làm việc cho công nhân.
Ngành than Việt Nam đã và đang xây dựng rất nhiều các khu nhà ở cho công nhân lao động.
Kinh phí lên đến hàng tỷ đồng.
Cùng với đó, để thực hiện ước mơ an cư cho công nhân mỏ.
Nhiều nguồn lực hỗ trợ xây mới, sửa chữa nhà đã đến với người lao động.
Tạo động lực rất lớn để người lao động yên tâm làm việc.
Công ty cổ phần than Vàng Danh có trên 700 công nhân lao động.
Hầu hết đời sống của người thợ mỏ còn rất nhiều khó khăn.
Rất cần có những hỗ trợ về vật chất và tinh thần để người lao động yên tâm làm việc.
Từ nhiều năm nay, thực hiện chỉ đạo của chính phủ về sự quan tâm đến đời sống của người lao động.
Dưới các hình thức khác nhau.
Nhiều mái ấm công đoàn đã được hình thành.
Mang lại nguồn vui và động lực lớn lao cho người lao động.
Anh Phạm Văn Bàn là một trong những người thợ mỏ có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở.
Vợ anh việc làm không ổn định, thu nhập hàng tháng lúc có lúc không.
Vì vậy mọi việc sinh hoạt trong gia đình hàng ngày.
Cùng hai con nhỏ đang ở độ tuổi ăn học.
Anh Bàn đều phải lo toan, thậm chí nhà cửa cũng không được kiên cố để ở.
Căn nhà cấp 4 có nguy cơ bị sụp đổ bất cứ lúc nào khi mùa mưa bão.
Về. Năm 2017.
Được sự hỗ trợ từ công đoàn các cấp.
Sử dụng cái nguồn quỹ, quỹ mái ấm công đoàn của Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Hỗ trợ gia đình tôi đến nay đã xây được căn nhà kiên cố.
Khang trang, yên tâm mỗi khi mùa mưa bão đến.
Cùng với số tiền của công ty hỗ trợ.
Vợ chồng anh Bàn đã nỗ lực hết sức mình.
Kể cả vay mượn thêm đồng nghiệp.
Anh em họ hàng và tự mình làm những việc có thể làm.
Chỉ phần nào khó quá, anh Bàn mới thuê thợ.
Để tiết kiệm chi phí về kinh tế không phải vay mượn nhiều.
Hiện tại cả gia đình anh đang ở trong căn nhà khang trang.
Ước mơ về một ngôi nhà kiên cố sau bao năm của cả gia đình nay đã thành sự thật.
Việc làm của công đoàn các cấp như này.
Mang cái ý nghĩa nhân văn rất là sâu sắc.
Để là làm cái động lực.
Để thúc đẩy coi như mỗi người lao động và coi như là.
Những người coi như thợ mỏ có hoàn cảnh khó khăn như tôi để vươn lên trong cuộc sống.
Tôi càng cảm thấy có trách nhiệm hơn, nỗ lực hơn các cái công việc mình đang làm.
Ăn cơm dương gian, làm việc âm phủ là câu nói đùa mà người ta gắn với nghề thợ mỏ.
Bởi chỉ khi nào nghỉ ngơi ăn cơm thì người thợ mỏ mới được lên mặt đất.
Còn công việc quanh năm suốt tháng là ở dưới những hầm lò sâu hàng trăm mét trong lòng đất.
Lại phải chịu nhiều độc hại. Tuy nhiên, đó chỉ là những vất vả trong công việc.
Còn giữa đời thường, đời sống của những nữ công nhân mỏ cũng có nhiều hoàn cảnh éo le.
Chị Trần Thị Hằng là công nhân của phân xưởng tuyển than đã có nhiều năm kinh nghiệm làm việc trong.
Nghề, chị là mẹ đơn thân của hai đứa con đã nhiều năm.
năm hai nghìn mười một thì là anh mất nên là mà mẹ con cái cuộc sống cực kỳ vất vả khó khăn
Nên là ba mẹ con nói chung là cái cuộc sống nó cực kỳ là vất vả, khó khăn.

Mỗi lần mà mưa bão đến là nó cứ dột.
Nói chung là cực lắm.
Thế xong rồi có đêm thì đang gió mưa gió to thì hoành nó sập.
Sập hai lần.
Cuộc sống của ba mẹ con mất đi trụ cột trong nhà là người chồng, người cha.
Khiến chị Hằng phải gồng mình lên lo toan mọi thứ.
Có những lúc tưởng chừng như không trụ được mỗi khi gặp khó khăn. Đến năm 2018 thì là được cái sự giúp đỡ của.

chừng như không trụ được mỗi khi gặp khó khăn
Chị Nguyễn Thị Nga cũng là một trong những nữ công nhân mỏ.
Có hoàn cảnh éo le.
Hai vợ chồng chị đã ly hôn cách đây mấy năm.
Sau ly hôn, ba mẹ con chị Nga về nhà mẹ đẻ ở.
Chưa có đủ tiền để xây nhà.
Ba mẹ con phải sống trong căn nhà cấp 4 lụp sụp.
Năm 2018, được công đoàn công ty hỗ trợ 50 triệu đồng.
Để xây sửa lại nhà.
Cộng với số tiền dành dụm được bao năm.
Chị Nga như có thêm động lực.
Đã quyết tâm xây mới lại ngôi nhà trên mảnh đất của bố mẹ cho.
Từ khi có nhà thì tôi cảm thấy là.
Rất là hạnh phúc.
Khi là ba mẹ con có nhà ở chui ra chui vào.
Không phải mưa gió, không phải lắng lo gì cả.
Còn trước kia thì cứ kiểu lắng mưa.
Thì mưa to gió lớn.
Thì ba mẹ con tôi phải sang bên bà ở.
Bây giờ nhà cửa ổn định rồi.
Thì bây giờ tôi cứ làm sao mà.
Mong sao cứ có sức khỏe để đi làm.
Để kiếm tiền về nuôi hai con thôi.
Năm 2018 và bước sang 6 tháng đầu năm 2019.
Thì chúng tôi cũng đã có nghĩa là hỗ trợ xây sửa.
Cho 6 gia đình.
Trong đó có những gia đình chính sách.
Ví dụ như là.
Chồng bị tai nạn.
Hoặc là gia đình hoàn cảnh khó khăn.
Hoặc là đối với lại công nhân.
Có nghĩa là thuộc dạng chính sách.
Có nghĩa là người dân tộc thiểu số.
Hiện nay thì mục tiêu của chúng tôi.
Là trong cái nghị quyết.
Của công ty.
Trong nghị quyết của Đảng bộ.
Cũng như là nghị quyết của công đoàn.
Thì chúng tôi đưa vào là.
Hàng năm có nghĩa là sẽ tổ chức.
Có nghĩa là chăm sóc.
Đối với những gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Để hỗ trợ xây và sửa.
Nhà bằng quỹ mái ấm công đoàn.
Hoặc là quỹ phúc lợi của công ty.
Khó có thể nói hết được.
Những khó khăn vất vả.
Của công nhân mỏ than.
Những người không quản ngày đêm.
Khai thác vàng đen.
Làm giàu cho đất nước.
Đây là công việc tuy nhọc nhằn.
nhưng cũng đầy tự hào.
Nhiều lúc những vết than đen.
Còn đầy trên mặt.
Nhưng trên môi họ đã nở.
Những nụ cười rạng rỡ.
Khi hoàn thành công việc.
Hơn ai hết.
Họ là người cần nhận được.
Sự cảm thông chia sẻ.
Từ phía các cấp công đoàn.
Thấu hiểu được nhu cầu đó.
Nhiều khu tập thể tiện nghi.
Dành cho người lao động ở xa.
Đã được xây dựng.
Và trở nên ấm cúng.
Như chính ngôi nhà của mình.
Mỗi khi tan ca trở về nghỉ ngơi.
Công ty cho ở cái nhà thì phòng cũng rộng rãi, sạch sẽ, nói chung là ở đây thì cũng được. Về an ninh thì không phải nghĩ ngợi gì hết.
Sạch đẹp, thì được cái xe đưa đón từ đây đến kia gần như là bọn.
Tôi là không phải đi bộ. Cái thứ nhất là tiền nhà không mất.
Chỉ mất tiền nước với tiền điện thôi.
Thuê ngoài thì mất cả tiền nhà.
Mà giờ phòng công ty trang bị.
Rất là đầy đủ.
Vừa rồi lắp điều hòa.
Điện nước, nhà phòng khép kín.
Chúng tôi đã xây dựng.
Những khu ở tập thể.
Có sức chứa khoảng 300 công nhân ở tập thể.
Và đối với công nhân làm tập thể.
Thì hàng tháng.
Có những công nhân.
Mà có.
Ngày sinh trong tháng.
Thì chúng tôi tổ chức sinh nhật.
Cho số công nhân ở tập thể.
Và hàng quý thì.
Tổ chức công đoàn.
Cũng đã tổ chức có nghe.
Phát tiền và phụ phí.
Với cái số tiền thì không là nhiều, 500.000.

Nhưng mà cái tiền phụ phí.
Cho cái số công nhân là tập thể.
Để người ta mua sắm.
Những cái đồ vật tiêu dùng.
Hoặc là có thể là.
Phát bằng những hàng tiêu dùng.
Ví dụ chăn ấm mùa đông.
Hoặc là quạt mát mùa hè.
Đối với công nhân tập thể.
Mặc dù có rất nhiều điều kiện.
Ưu đãi dành cho thợ mỏ than.
Song hiện nay.
Ngành than đang tồn tại.
Một nghịch lý.
Đó là thiếu thợ lò.
Đã từ lâu.
Việc thu hút lao động trẻ.
Trong nghề thợ lò.
Được quan tâm.
Và áp dụng.
Nhiều chính sách ưu tiên.
Ngay từ khâu đào tạo.
Nhưng đến nay.
Việc tuyển công nhân.
Trong ngành này.
Vẫn chưa đạt trị tiêu.
Trong khi đó.
Điều kiện sản xuất.
Đang ngày càng khó khăn.
Nhu cầu về công nhân.
Khai thác hầm lò.
Của các đơn vị.
Tăng từng ngày.
Nhưng việc huy động lực lượng.
Ngày càng khó khăn hơn.
Và đây chính là áp lực lớn.
Đòi hỏi ngành.
Phải có biện pháp tháo gỡ.
Trong tương lai rất gần.
Hoạt động khai thác.
Của ngành than Việt Nam.
Sẽ chủ yếu.
Ứng dụng công nghệ hầm lò.
Tỷ lệ khai thác.
Bằng công nghệ hầm lò.
Trước đây chỉ chiếm.
Sẽ tăng lên 65.
Vào năm 2020.
Nghĩa là tổng sản lượng.
Than hầm lò.
Từ nay đến năm 2020.
Sẽ tăng thêm khoảng
mười một triệu tấn
Điều này đồng nghĩa.
Với việc nhu cầu lao động.
Sẽ ngày càng tăng cao.
Trong khi đó.
Theo kế hoạch phát triển.
Từ nay đến năm 2020.
Mỗi năm tập đoàn công nghiệp.
Than khoáng sản Việt Nam.
Sẽ cần thêm khoảng
8.000 thợ lò.
Để bổ sung nhu cầu nhân lực.
Do tăng sản lượng than hầm lò.
Đồng thời là nguồn thay thế.
Người về hưu.
Chuyển việc, bỏ việc.
Điều này được các chuyên gia.
Với thực tế khủng hoảng.
Thiếu thợ lò như hiện nay.
Ngành than sẽ không có đủ.
Nguồn nhân lực.
Để bảo đảm cho chiến lược phát triển. Thì hiện nay trong cái khâu tuyển dụng có nghĩa là người lao động vào làm có là thợ mỏ rất là khó khăn. Tuy rằng.
Tập đoàn đã có những chính sách cũng như là công ty cũng có những chính sách riêng để nhằm.
Thu hút có nghĩa là công nhân đến với có nghĩa là đến với mỏ, nhưng mà thực sự cũng là vấn đề hiện nay cũng rất khó khăn. Chính vì thế mà chúng tôi ngoài công tác cũng là tuyển dụng cho các cháu đi học nghề và học nghề.
Công ty là có nghĩa là lo cho toàn bộ chi phí trong quá trình học tập cũng như là trong quá trình đi lại.
Rồi thực tập của công ty.
Và trong quá trình thực tập.
Thì là công nhân.
Số sinh viên đó.
Thì học sinh đó.
Thì là được công ty.
Có nghĩa là trả.
Cũng ra tưới.
Có nghĩa là 80%.
Lương giống như là công nhân.
Sản xuất bình thường.
Đây cũng là một cái.
Những biện pháp.
Mà chúng tôi thu hút.
Cây số có nghĩa là.
Đến học nghề.
Cũng như là tuyển dụng.
Cái số công nhân vào làm.
Thì chúng tôi chỉ mong rằng là.
Đảng và Nhà nước.
Thì luôn luôn có.
Cái chế độ chính sách.
Đối với lại.
Nghề làm mỏ.
Nghề làm mỏ.
Là nghề ngang dọc độc hại.
Và có yếu tố rủi ro.
Rất là nguy hiểm.
Chính vì thế mà.
Mong rằng.
Có sự quan tâm giúp đỡ.
Của các bộ ngành.
Cũng như là.
Có chính sách.
Của Đảng, Nhà nước.
Ngày càng quan tâm tới.
Nghề mỏ hơn.
Ngành sản xuất than.
Nó là một trong những.
Trụ cột năng lượng.
Kinh tế của đất nước.
Là một trong những.
Ngành năng lượng.
Chủ chốt của đất nước.
Những năm qua.
Đã đóng góp.
Khoảng 1/3 GDP.
Bảo đảm việc làm.
Cho hàng trăm nghìn người lao động.
Góp phần ổn định.
Kinh tế vĩ mô.
Và sự phát triển.
Bền vững của ngành than.
Cùng với đó.
Những chính sách.
Sự quan tâm của Đảng.
Các cấp công đoàn.
Về tiền lương.
Chế độ thưởng.
Đặc biệt là hỗ trợ xây mới.
Nhà ở cho người lao động.
Đã góp phần hiện thực hóa.
Ước mơ của người lao động.
Giúp họ cảm thấy ấm lòng.
Vì được chia sẻ.
Đây là nguồn động viên.
Và kịp thời.
Đối với người thợ mỏ.
Những nụ cười.
Trên môi họ.
Sau giờ tan ca.
Là minh chứng.
Rõ nét nhất.
Cho sự ấm áp.
Và yên tâm.
Gắn bó với nghề.
Thưa quý vị và các bạn.
Hỗ trợ xây mới.
Nhà ở cho người lao động.
Là một chính sách.
Rất nhân văn.
Cùng các cấp các ngành.
Chung tay thực hiện.
Chú trọng quan tâm.
đến đối tượng
là người lao động
và đối tượng là người lao động
người lao động
Làm những công việc.
Trong điều kiện môi trường.
Như thợ lò.
Bởi để làm ra.
Những sản phẩm vàng đen.
Làm giàu cho đất nước.
Người thợ lò.
Đã phải trải qua.
Bao vất vả.
Thậm chí là nguy hiểm.
Chính những chính sách.
Quan tâm của Đảng.
Và ngành than.
Cũng như sự chung tay.
Của cả xã hội.
Đã tạo động lực.
Để họ thêm gắn bó.
Thêm yêu nghề của mình.
Và họ xứng đáng.
Với cái tên.
Những chiến binh.
Trong lòng đất.
Đến đây thì thời lượng.
của chương trình lao động
Và xã hội tuần này.
của truyền hình nhân dân
Cũng đã kết thúc.
Xin cảm ơn sự quan tâm.
Theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Trong chương trình này.
Vào lúc 18 h thứ sáu hàng tuần.
Những thông tin đóng góp.
Xin gửi về hòm thư.
Lao động xã hội th.